các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, dù nhiều bản án nghiêm khắc đã được thực hiện.
Số trường hợp chống người thi hành công vụ trên cả nước vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Mới đây nhất, ngày 8 tháng 4, Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đang tạm giữ Võ Văn Thắng, sinh năm 1994, trú tại thôn Vinh Huy, xã Bình Trị, huyện Thăng Bình.
Để điều tra làm rõ về hành vi say xỉn rồi hành hung tấn công lực lượng cảnh sát giao thông. Theo hồ.
Sơ vụ việc tối ngày 5 tháng 4, khi đang tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 14E.
Thuộc thôn Châu Lâm, xã Bình Trị, tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an huyện Thăng Bình phát hiện.
Võ Văn Thắng chạy xe mô tô mang biển kiểm soát 92H1 45204 nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Khi thấy lực lượng chức năng, Thắng điều khiển phương tiện bỏ chạy vào nhà dân.
Tổ công tác yêu cầu dắt xe ra ngoài để kiểm tra giấy tờ, đo nồng độ cồn.
Nhưng đối tượng không chấp hành và có hành vi chống đối lực lượng chức năng khi thực hiện nhiệm vụ.
Cụ thể, Thắng đã dùng chân tấn công Thượng úy Nguyễn Ngọc Sang và gây thương tích vào tay Thượng úy Võ Tấn Trọng.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy Võ Văn Thắng có nồng độ cồn ở mức 0,540 mg trên một lít khí thở.
Liên quan đến vụ án mạng ba người thương vong từ việc chó phóng uế ở quận Bình Tân, tp Hcm.
Công an mới đây đã trích xuất hình ảnh từ camera an ninh để tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ngày 8 tháng 4, Công an quận Bình Tân đã bàn giao hồ sơ vụ án mạng xảy ra trên đường Khiếu Năng Tĩnh, phường An Lạc A, quận Bình Tân.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm thụ lý theo thẩm quyền.
Đây là vụ án mạng khiến ba người thương vong mà nguyên nhân xuất phát từ những mâu thuẫn vụn vặt.
Như để chó chạy lung tung, phóng uế và nhậu nhẹt hát karaoke gây ồn ào.
Theo hình ảnh camera an ninh từ hiện trường, khoảng 23 h 18 phút ngày 3 tháng 4, VCA khoảng 34 tuổi đi đâu đó về và to tiếng.
Đập cửa hai vợ chồng nhà hàng xóm là ông NXH khoảng 38 tuổi và vợ là bà NTMT khoảng 40 tuổi ở Bến Tre.
Người này nói và đập cửa trong trạng thái như đã say xỉn.
Khi hai vợ chồng ông Hát, bà T mở cửa ra thì ông A nói rằng.
Mày kiếm tao hả? Hai vợ chồng ông H, bà T nói không có chuyện gì rồi đuổi ông A về. Sau đó ông A đi về.
Một phụ nữ được cho là chủ nhà cho hai vợ chồng ông Hát bà T thuê cũng đi ra.
Lúc này ông A từ cơ sở nhà khoa kế đó đi ra, trên tay cầm hung khí tấn công ba người đang có mặt.
Bà T lao vào can thì bị A tấn công trúng người, người chủ nhà cũng bị thương nhưng may mắn chỉ bị sượt té xuống.
Riêng ông Hát bị tấn công và bỏ chạy thì A truy đuổi.
Nhiều người sau đó hô hoán kêu cứu.
Lúc này, bà T đã gục tại chỗ, trọng thương và không qua khỏi.
Công an phường An Lạc A, công an quận Bình Tân sau đó đã có mặt.
Phối hợp cùng người dân đưa các nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Người phụ nữ chủ nhà và ông Hát may mắn không ảnh hưởng tính mạng.
Vca cũng được đưa về trụ sở để lấy lời khai làm rõ.
Chủ nhà cho nạn nhân thuê cho hay, nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn từ trước.
Cũng theo người này, hai vợ chồng nạn nhân mới thuê nhà được vài tháng làm giặt là.
Người tấn công ở tiệm nha khoa kế bên.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Ngày 8 tháng 4, Công an huyện Tam Dương, Vĩnh Phúc đã phát thông báo.
Truy tìm hai thanh niên cướp hai điện thoại iPhone 13 Pro Max và iPhone 14 Pro Max.
Tại cửa hàng ở xã Thanh Vân.
Theo đó, khoảng 20 giờ ngày 7 tháng 4, hai nam giới khoảng 20 tuổi đi trên một xe máy.
Hiệu Honda Dream tới cửa hàng điện thoại ở xã Thanh Vân, huyện Tam Dương.
Một trong hai nghi phạm mặc áo phông cộc tay màu trắng, quần bò dài màu xanh.
Có hình xăm lớn tại bắp tay phải.
Lợi dụng sơ hở của nhân viên, hai thanh niên đã cướp một điện thoại iPhone 13 Pro Max.
Màu xanh dương, một điện thoại iPhone 14 Pro Max màu tím.
Rồi bỏ chạy.
Công an huyện Tam Dương đề nghị.
Ai biết hoặc nhìn thấy các đối tượng có đặc điểm trên.
Thì kịp thời bắt giữ và báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương.
Số điện thoại 0985 650 409 hoặc 0969646999 để phối hợp giải quyết.
Cơ quan điều tra sẽ thưởng nóng cho người cung cấp thông tin có giá trị và giữ bí mật.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người cung cấp tin.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương.
Yêu cầu các đối tượng thực hiện vụ cướp giật tài sản sớm ra.
Đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá đường dây bán điện thoại giả mạo trên các nền tảng mạng xã hội.
Lừa đảo khoảng 7.000 bị hại trên cả nước, chiếm đoạt khoảng 90 tỷ đồng.
Theo điều tra, từ tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức lừa bán điện thoại di động giá rẻ trên các nền tảng mạng xã hội.
Các đối tượng đã đăng tải hình ảnh của điện thoại thông minh chính hãng.
Với giá rẻ từ 1,5 triệu đến 2,5 triệu đồng mỗi chiếc.
Sau đó giao hàng là sản phẩm giả.
Cuối tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh.
Đã bắt giữ 9 đối tượng, trong đó Đặng Thị Thêm sinh năm 1995.
Trú tại phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội.
công chồng lê quang vinh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là hai đối tượng cầm đầu đường dây lừa đảo này.
Mở rộng điều tra, công an xác định đối tượng Thêm.
Là mắt xích trong đường dây lừa đảo do Bùi Thị Hương.
Sinh năm 1981, chú xã Vân Canh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Chủ mưu cầm đầu.
Ngày 25 tháng 3, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với các đơn vị chức năng công an thành phố Hà Nội.
Khám xét tại kho hàng của Bùi Thị Hương.
Tại khu đô thị Vân Canh, Hà Nội.
Đã phát hiện có hàng nghìn hộp điện thoại.
Hàng trăm bộ dây sạc, sạc dự phòng.
Và các thiết bị di động giả mạo.
Các thương hiệu nổi tiếng.
Hường khai nhận mua các sản phẩm là dây sạc, sạc dự phòng.
Và các điện thoại giả từ Trung Quốc.
Rồi mua hộp đựng để ghép lại với nhau.
Lừa đảo là hàng thật bán cho khách.
Triệt phá đường dây này, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ 20 máy tính các loại.
Khoảng 3.000 điện thoại chất lượng kém, hàng giả.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Một học sinh lớp 8 ở Quảng Trị tử vong khi tắm tại bể bơi.
Trưa ngày 8 tháng 4, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường 2.
Thành phố Đông Hà, Quảng Trị cho biết.
Công an phường này đang phối hợp với công an thành phố Đông Hà.
Điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ đuối nước.
Khiến một học sinh tử vong tại bể bơi trên địa bàn.
Trước đó, vào khoảng 14 giờ ngày 6 tháng 4.
Em HCP sinh năm 2011.
Trú tại thôn Gia Độ.
Xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong.
Cùng hai người bạn đến mua vé để vào tắm tại bể bơi HN.
Khu phố 3, phường 2, thành phố Đông Hà.
Sau đó em P bị đuối nước.
Những người có mặt ở bể bơi đã gọi xe cứu thương.
Đưa em B vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị cấp cứu.
Tuy nhiên, đến khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 4.
Em B không qua khỏi.
Theo người nhà, em B biết bơi.
Được biết, P đang là học sinh lớp.
8, trường tiểu học và trung học cơ sở Triệu Độ.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Xử phạt chủ công trình để vật liệu rơi làm bị thương người đi đường.
Mới đây, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tân Lập.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thông tin.
Vừa kiểm tra đối với một công trình đang xây dựng trên địa bàn đường Nguyễn Văn Cừ.
Để xảy ra sự cố cây sắt rơi trúng đầu người đi đường.
Ủy ban nhân dân phường Tân Lập.
Ghi nhận công trình này có đầy đủ giấy phép xây dựng.
Theo quy định, quy mô 4 tầng, diện tích gần 900 m2.
Và đã xây xong phần thô của công trình.
Đồng thời tại thời điểm kiểm tra vào sáng ngày 8 tháng 4.
Công trình đã thực hiện căng lưới che chắn công trình từ tầng 2 lên đến tầng 4.
Quá trình thi công công trình đã khiến cho thanh sắt rơi từ trên cao xuống trúng một người phụ nữ.
Và làm thủng nắp capo một chiếc ô tô.
Đơn vị này có hành vi vi phạm tổ chức thi công xây dựng công trình nhưng không che chắn.
Do đó, Ủy ban Nhân dân phường đã lập biên bản xử phạt hành chính.
Và sẽ xử phạt với mức 4 triệu đồng.
Đơn vị thi công này đã khắc phục hậu quả.
Bằng việc bồi thường cho người phụ nữ số tiền.
12 triệu đồng và đưa 30 triệu đồng cho chủ ô tô đưa xe đi sửa chữa phần xe bị hỏng.
Số tiền sửa xe sẽ tính toán lại sau khi việc sửa chữa được hoàn tất.
Cháy nhà, hai vợ chồng chạy về cứu hai con nhỏ thoát ra ngoài.
Ngày 8 tháng 4, người dân sống trong hẻm đường thị trấn, xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện khói lửa bốc lên từ căn nhà một trệt một lầu trong hẻm.
Nhiều người chạy tới thấy cửa khóa trái nên tìm cách dập lửa và gọi điện báo chủ nhà.
Đang buôn bán gần đó, vợ chồng chủ nhà chạy về mở cửa.
Cùng người dân xông vào chữa cháy cứu hai con nhỏ.
Gồm một trai một gái trong độ tuổi từ 7 đến 12 tuổi đang ngủ trên lầu ra ngoài.
Người dân cho biết chủ căn nhà làm nghề nấu đậu hũ.
Đám cháy được dập tắt trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến.
Ghi nhận khu vực cháy xảy ra ở tầng trệt tại lối ra vào.
Nơi đặt máy chiên đậu hũ gần cầu giao điện.
Khói lửa khiến cho toàn bộ căn nhà bị ám khói đen.
Một số tài sản bên trong hư hỏng.
Chủ nhà cho biết nguyên nhân cháy do chập điện.
May mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Tại dự án Shangri-La Mường Lò, tỉnh Yên Bái.
Sẽ diễn ra ngày hội đua ngựa Tây Bắc.
Đồng hành với những chặng đua sôi động là Voice of Shangri-La, thanh âm Tây Bắc.
Chuỗi sự kiện quy tụ hàng loạt hoạt động âm nhạc đa dạng.
Tạo nên dòng chảy xuyên suốt từ giá trị đương đại đến sức trẻ tươi xanh.
Tuần sự kiện diễn ra từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Gồm giải đua ngựa Yên Bái, giải đua ngựa Tây Bắc.
Và Voice of Shangri-La, Thanh âm Tây Bắc.
Gồm 4 đêm nhạc sôi động, quy tụ nhiều nghệ sĩ hàng đầu.
Ngày hội đua ngựa Tây Bắc sẽ quy tụ 100 đài ngựa.
Xoay quanh hàng loạt hoạt động đậm đà màu sắc dân tộc miền cao.
Đây sẽ là hướng đi bền vững cho môn đua ngựa.
Cũng là thời điểm khởi đầu.
Để cùng đưa văn hóa bản địa đến gần hơn với đại chúng.
Tạo chiều sâu cho du lịch Tây Bắc.
Bốn đêm nhạc với bốn chủ đề lần lượt là đêm nhạc 1 Yên Bản ơi.
Đêm nhạc 2, Vó ngựa reo.
Đêm nhạc bà, Thung lũng xanh.
Và đêm nhạc 4 Chất miền núi.
Mỗi đêm đều có sự góp mặt của những nghệ sĩ hàng đầu Việt Nam.
Đem đến những sắc thái âm nhạc riêng biệt để thỏa mãn mọi thế hệ khán giả.
Lấy hồn di sản làm trọng tâm.
Rồi lan tỏa bằng tinh thần nhiệt huyết của thế hệ mới.
Ngày hội đua ngựa Tây Bắc tại Shangri-La Mường Lò.
Thành phố lễ hội đem đến bước tiến vượt bậc trong hành trình kết nối văn hóa ngàn đời với làn sóng tương lai.
Để chất cao nguyên sẽ sống mãi trong lòng du khách muôn phương.
Ngày 8 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã thông tin về kế hoạch tổ chức các hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn trong tháng 5 năm 2024 và kỷ niệm 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
mười ba tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi năm mười ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Theo đó, các hoạt động chính của lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2024 sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 5.
Tâm điểm của lễ hội là chương trình Đêm hội Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Sẽ diễn ra vào tối ngày 11 tháng 5 tại quảng trường Trung tâm Chính trị Hành chính thành phố.
Tại khu đô thị Bắc Sông Cấm ở huyện Thủy Nguyên.
Tại chương trình, thành phố Hải Phòng sẽ đón nhận danh hiệu Di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Quần đảo Cát Bà của Ủy ban Di sản Thiên nhiên UNESCO.
Các hoạt động hưởng ứng tiêu biểu được tổ chức tại khu vực giải trung tâm thành phố và đảo Cát Bà, huyện Cát Hải.
Các chương trình chào mừng hưởng ứng khác được tổ chức trên địa bàn toàn thành phố Hải Phòng.
Trước đó, tại văn bản số 87 CV BCSD gửi Thường trực Thành ủy Hải Phòng, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đề xuất tổ chức chương trình nghệ thuật lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024.
Tại khu vực trung tâm chính trị hành chính ở khu đô thị Bắc Sông Cấm.
Lý do Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng xin chuyển địa điểm tổ chức lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024.
Thưa quý vị, được đông đảo khán giả yêu thương và ủng hộ, Hồng Loan, con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh, đang có chuyến lưu diễn tại Úc.
Đáng nói trong chuyến đi này, cô đã mang theo bên mình một món đồ của bà khiến cho nhiều người nghẹn ngào.
Dù kinh nghiệm đứng trên sân khấu không nhiều, nhưng Hồng Loan chạm đến cảm xúc của nhiều khán giả nhờ sự chân chất, mộc mạc, hiền lành. Trong chuyến lưu diễn tại Úc lần này,
Hồng Loan có dịp hội ngộ cùng với nghệ sĩ Ngọc Huyền, một người đồng nghiệp thân thiết của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Hai cô cháu đã gặp nhau, tâm sự cũng như nhắc về người cha quá cố của Hồng Loan.
Vì quá xúc động, con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh đã nghẹn ngào rơi nước mắt.
Đây là chuyến xuất ngoại đầu tiên trong đời của Hồng Loan, cũng như lần đầu được hát chung với nhiều đồng nghiệp của bà.
Điều đặc biệt, Hồng Loan quàng trên cổ là chiếc khăn của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Cô đã mang theo món đồ từng đồng hành với bà để tiếp thêm sự tự tin khi biểu diễn trước đông đảo khán giả.
Trước đó, Hồng Loan đã gửi lời cảm ơn đến tình cảm của khán giả đã ủng hộ cô trong chuyến lưu diễn lần này.
Nhiều người đã gửi quà tặng cũng như tiền mặt cho cô con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Hồng Loan chia sẻ trên trang cá nhân, lộc tổ và các món quà với tình yêu thương của cô chú anh chị tại nước Úc đã yêu thương dành tặng cho con.
Dạ con luôn biết ơn và trân quý tình yêu thương của đại gia đình đã yêu thương ba và con.
Đêm nay là đêm con vui, ấm áp, hạnh phúc nhất. Con xin chân thành cảm ơn đại gia đình rất nhiều.